hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Mông Cổ, mùa đông giá rét, băng tuyết bao phủ. Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là những tin tức cập nhật về tình hình thời tiết tại miền Bắc.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, một đợt không khí lạnh lại sắp ảnh hưởng đến miền Bắc nước ta, khiến cho nhiệt độ toàn miền giảm.
Trời sẽ chuyển rét ngay trước ngày Quốc tế Phụ nữ mùng 8 tháng 3.
Vậy ở đợt lạnh này, nhiệt độ ở các tỉnh miền Bắc sẽ giảm xuống mức như thế nào?
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi ngay sau đây.
Phần lớn miền Bắc nước ta đang có gió đông nam khiến độ ẩm cao, sáng và tối nhiều sương mù.
Mặc dù trời xe lạnh vào tối và sáng sớm, nhưng giữa giờ chiều thì nhiệt độ toàn miền khá cao.
Các tỉnh thành đều trên 30 độ, một số tỉnh thành lên đến 33 ba mươi bốn độ.
Nhưng hiện tại có một đợt không khí lạnh đang di chuyển từ phía Bắc xuống phía Nam, dự báo sẽ ảnh hưởng đến miền Bắc nước ta ngay từ ngày 6 tháng 3.
Chiều hoặc tối mai, ở Hà Nội có gió đông bắc cấp 3, cấp 4, tốc độ từ 15 đến 20 km.
Gió đông bắc khiến độ ẩm toàn miền giảm, không khí sẽ khô ráo hơn, bớt nồm.
dù vậy nhiệt độ ngày mai
Nhiệt độ ngày mai ở miền Bắc chưa giảm nhiều, trời vẫn khá ấm áp.
Ở Hà Nội và các tỉnh thành lân cận, buổi chiều vẫn có nhiệt độ khoảng 28 hai 29 độ.
Các tỉnh thành Đông Bắc Bắc Bộ như Lạng Sơn, Cao Bằng thì có nhiệt độ thấp hơn, ở khoảng 21 hai mươi ba độ.
Ngày bảy tháng 3, nhiệt độ miền Bắc sẽ giảm sâu hơn.
Vào lúc 6 giờ sáng, Hà Nội và các tỉnh thành lân cận ở mức 18, 19 độ, các tỉnh thành Đông Bắc Bắc Bộ xuống 13 đến 14 độ.
Tuy nhiên, ở Hà Nội vào trưa và chiều, nhiệt độ vẫn lên hơn 21 hai mươi hai độ.
Khu vực Đông Bắc Bắc Bộ cũng lên 19 hai mươi độ, chưa đến mức rét đậm rét hại.
Từ ngày tám đến ngày 12 tháng 3, dự báo không khí lạnh tăng cường tiếp tục về miền Bắc.
Dù sức gió đông bắc giảm dần nhưng trời sẽ rét hơn, giảm tiếp khoảng 2 ba độ so với ngày bảy tháng 3.
Những ngày này, một số khu vực ở Đông Bắc Bắc Bộ có thể rét hại. Cũng theo cơ quan khí tượng thủy văn quốc gia, trong sáng và đêm nay ngày 5 tháng 3, sương mù lại tiếp tục.
Ra ở nhiều nơi ở khu vực phía Đông Bắc Bộ, cảnh báo rủi ro thiên tai do sương mù là cấp 1. Theo đại diện Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, Tổng cục Khí tượng Thủy văn, Bộ Tài nguyên và Môi trường, sáng ngày 5 tháng 3,
Sương mù tiếp tục xuất hiện nhiều nơi ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
cảnh báo rủi ro thiên tai do sương mù là cấp một
Giờ, khu vực quận Nam Từ Liêm chìm trong lớp sương, nhiều tòa nhà cao tầng bị nuốt trọn. Tòa nhà Keangnam cao 72 tầng gần như không nhìn thấy. Sương mù khiến cho tầm nhìn của người tham gia giao thông bị hạn chế, nhiều người phải bật đèn xe để di chuyển.
Đến thời điểm 8 giờ 30 phút, bầu trời vẫn mờ mịt hơi sương khiến tầm nhìn hạn chế.
Người dân ra đường gặp rất nhiều khó khăn trong quá trình di chuyển.
Bên cạnh đó, tình trạng ô nhiễm không khí vẫn tiếp diễn.
Hình thái thời tiết những ngày này ảnh hưởng sâu đến sức khỏe của người dân.
Trong thời tiết nồm ẩm, không khí bụi bẩn, người dân ra đường cần đeo khẩu trang để đảm bảo sức khỏe, phòng ngừa các bệnh về hô hấp.
Các chuyên gia khuyến cáo, khi không khí ô nhiễm, nhóm người bình thường nên giảm các hoạt động mạnh ở ngoài trời, tránh tập thể dục kéo dài.
Cơ quan khí tượng quốc gia cảnh báo trong sáng và đêm ngày 5 tháng 3, sương mù vẫn tiếp tục xảy ra ở nhiều nơi ở khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Cấp độ rủi ro thiên tai do sương mù trên đường cao tốc, khu vực sân bay và đường đèo núi là cấp 1.
Chuyển sang các thông tin thời tiết đáng chú ý trên thế giới.
Thưa quý vị, mới đây, Ủy ban Khẩn cấp Quốc gia Mông Cổ cho biết, thời tiết giá rét vào mùa đông năm nay đã khiến cho hơn 3 triệu con gia súc chết tại nước này.
Cụ thể, theo Ủy ban Khẩn cấp Quốc gia Mông Cổ, đến nay đã có ít nhất 3.089.420 gia súc chết trên cả nước do thời tiết giá rét, khiến mặt đất đóng băng hoặc tuyết bao phủ.
Mùa đông năm nay, Mông Cổ chứng kiến tuyết rơi nhiều bất thường. Hơn 80% diện tích lãnh thổ đã bị bao phủ bởi lớp tuyết dày tới hơn 160.
cm. Trước tình hình trên, Mông Cổ vừa nâng cấp độ sẵn sàng ứng phó thảm họa lên mức cao.
Ngành chăn nuôi được coi là một trong những trụ cột của nền kinh tế Mông Cổ.
Theo cơ quan thống kê quốc gia, tính đến cuối năm 2023, số lượng gia súc tại Mông Cổ là 64.
4,7 triệu con.
Tiếp theo chương trình là những cập nhật về tình hình thời tiết chung cho cả ba miền trong đêm nay và ngày mai.
Bắc Bộ nhiều mây, sáng và đêm có mưa nhỏ, mưa phùn và sương mù rải rác.
Trung Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi.
Nam Bộ có mây, ngày nắng, miền Đông có nắng nóng, đêm không mưa.
Ngay sau đây sẽ là dự báo chi tiết cho các khu vực trên cả nước.
Phía Tây Bắc Bộ, có mây, ngày nắng, riêng khu Tây Bắc có nơi nắng nóng, đêm không mưa, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét.
Nhiệt độ thấp nhất từ 18 đến 21 độ, có nơi dưới 17 độ. Nhiệt độ cao.
Nhất từ 28 đến 31 độ, riêng khu Tây Bắc từ 31 đến 34 độ, có nơi trên 35 độ.
Phía Đông Bắc Bộ, nhiều mây, có mưa nhỏ vài nơi, sáng và đêm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, gió nhẹ, sáng và đêm trời rét. Nhiệt độ thấp.
Nhất từ 18 đến 21 độ, vùng núi có nơi dưới 17 độ. Nhiệt độ cao.
Từ 26 đến 29 độ, có nơi trên 30 độ.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Có mây, sáng sớm có sương mù và sương mù nhẹ rải rác, ngày nắng.
Riêng khu vực vùng núi phía Tây có nắng nóng, đêm có mưa vài nơi, gió nhẹ, sáng và đêm trời lạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 20 đến 23 độ, có nơi dưới 20 độ.
nhiệt độ cao nhất phía bắc từ ba mươi ba mươi ba độ phía nam từ ba mươi hai ba mươi năm độ
Phía Nam từ 32 đến 35 độ, riêng vùng núi.
Phía Tây từ 35 đến 37 độ, có nơi trên 37 độ.
Các tỉnh từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, có mây, ngày nắng, đêm không mưa, gió nhẹ.
nhiệt độ thâm nhất từ hai mươi hai hai mươi năm độ
25 độ. Nhiệt độ cao nhất từ 30 đến 33 độ, có nơi trên 33 độ.
Khu vực Tây Nguyên, có mây, ngày nắng, chiều tối và đêm có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất từ 19 đến 22 độ, có nơi dưới 18 độ. Nhiệt độ cao nhất.

Khu vực Nam Bộ, có mây, ngày nắng, miền Đông có nắng nóng.
đêm không mưa, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến.
26 độ, nhiệt độ cao nhất từ 32 đến 35 độ.
Riêng miền Đông từ 34 đến 36 độ, có nơi trên 36 độ.
Quần đảo Hoàng Sa, không mưa, tầm nhìn xa trên 10 km, gió Nam đến Tây Nam cấp 4, cấp 5, sóng biển cao từ 1.
Đến 2 m. Quần đảo Trường Sa có mưa rào vài nơi, tầm nhìn xa trên 10 km, gió nhẹ, sóng biển cao từ 0,5 đến 1,5 m.
Tiếp theo chương trình sẽ là dự báo thời tiết cho năm thành phố chính trong đêm nay và ngày mai.
Thủ đô Hà Nội nhiều mây, có mưa vài nơi, sáng và đêm có sương mù và sương mù nhẹ.
Trưa chiều giảm mây trời nắng, nhiệt độ từ 18 đến 28 độ.
Thành phố Vinh, mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 22 đến 32 độ.
Thành phố Huế, nhiều mây không mưa, nhiệt độ từ 23 đến 32 độ.
Thành phố Đà Nẵng, mây thay đổi, trời nắng, nhiệt độ từ 24 đến 32 độ.
thành phố hồ chí minh nhiều mây không mưa nhiệt độ từ hai mươi năm ba mươi năm độ

Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại chương trình ngày hôm nay.
Những thông tin dự báo thời tiết tiếp theo sẽ có trên kênh của chúng tôi vào sáng ngày mai ngày 6 tháng 3.
Xin mời quý vị và các bạn chú ý đón xem.
Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại.